Công việc tự do hay bỏ phố về quê là những ví dụ khá nổi bật cho việc tự do sống theo cách mình muốn, không còn bị công việc hay các mối quan hệ trói buộc.
Thay vì chọn an cư lạc nghiệp, các bạn trẻ thích trải nghiệm những điều mới mẻ hơn.
Lối sống tự do có nghĩa là bạn có thể tự đưa ra quyết định, chọn lựa điều bản thân muốn và không phải phụ thuộc vào bất cứ ai.
Lúc này, bạn có thể tự chọn ngành học.
Công việc cho mình mà không bị người lớn ép buộc.
Bạn hoàn toàn có thể chọn công việc văn phòng hay công việc tự do, miễn là bạn cảm thấy thích và cảm thấy điều đó hợp với tính cách của bạn.
Bạn cũng có thể quyết định tiếp tục hay chấm dứt trong các mối quan hệ.
Một cách lý tưởng, sống tự do có nghĩa là cuộc đời bạn là của chính bạn, không chịu sự can thiệp của bất kỳ ai hay bất kỳ điều gì.
Tự do cũng đồng nghĩa với việc tự.
Lo, tự chịu trách nhiệm cho những quyết định của bản thân.
Nếu làm theo lời khuyên của ba mẹ, bạn có thể đổ lỗi cho ba mẹ vì đã định hướng sai cho con.
Nhưng một khi bạn tự do lựa chọn những điều mà mình muốn, thì khi bạn thất bại, trách nhiệm cũng thuộc về bạn.
Bạn sẽ phải tự nhìn lại hoặc thừa nhận sai lầm của bản thân, rút kinh nghiệm và học được những bài học từ đó.
Điều này cũng có nghĩa là bạn cần sẵn sàng đối diện với những sai lầm của bản thân khi sống tự do.
Chúng ta thường cho rằng tự do có nghĩa là làm bất kỳ điều gì bản thân muốn.
Đúng vậy, nhưng nó rất khác với sự buông thả.
Bạn sẽ trượt dài và đi xuống khi sống buông thả.
Tự do lúc này chỉ là cái cớ để bạn chiều chuộng sự lười biếng của bản thân.
Lối sống tự do cần có kỷ luật.
Bạn đưa ra quyết định và lập kế hoạch để đạt được điều bản thân muốn.
Thì đó mới gọi là nhu cầu tự do chính đáng.
Lối sống tự do là lối sống theo cách bản thân muốn.
Nhưng vẫn cần làm những điều bản thân không thích.
Để đạt được một mục tiêu nào đó, bạn cần làm cả điều bạn muốn và không muốn.
Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao đi kèm với tự do luôn là hai từ hạnh phúc hay không?
Đó là vì chỉ khi chúng ta có được sự tự do thì chúng ta mới cảm nhận được thế nào là hạnh phúc.
Tự do hạnh phúc cũng chính là giá trị cuối cùng.
Mà đôi khi chúng ta phải dành cả cuộc đời để theo đuổi.
Tự do không phải do người khác đem lại, mà nó ở trong chính bản thân của chúng ta.
Hai từ tự do rất quen thuộc, nhưng đã bao giờ bạn ngồi lại ngẫm nghĩ?
Suy nghĩ sâu sắc về tự do và giá trị mà nó đem lại cho cuộc sống của chúng ta hay chưa?
Sự tự do khi ta có được sự độc lập một cách trọn vẹn nhất.
Điều đó không có nghĩa là chúng ta phải ngưng kiếm tiền.
Ngưng làm việc, mà đó là sự độc lập từ trong nội tâm.
Bạn được là chính mình, thoải mái khi được là mình dù đang trong một mối quan hệ với ai đó.
Bạn biết điều gì là tốt cho bản thân.
Mỗi chúng ta ai cũng từng khao khát được đi nhiều nơi, được khám phá những vùng đất mới.
Để rồi lại có những lý do để giữ chân bạn khỏi những mong muốn đó.
Thứ để lại chính là sự tiếc nuối.
Nó khiến cho sự tự do, hạnh phúc của chúng ta vơi đi vài phần.
Thế giới vô cùng rộng lớn, đừng bao giờ bó hẹp cuộc sống của mình trong một vùng đất nhỏ bé.
Không ngắm nhìn thế giới thì chúng ta rất khó để phát triển.
Đặc biệt ở thời kỳ hội nhập ngày nay, chúng ta hoàn toàn có thể bước ra khỏi giới hạn của chính mình.
Chúng ta trau dồi kiến thức của bản thân để không bị tụt lại phía sau, để sống thật trọn vẹn với cuộc đời của chính mình.
Đến lúc nào đó ta nhìn lại, bạn sẽ thấy tự hào về những điều mình đã trải qua để cuộc sống trở nên hạnh phúc hơn.
Tự do với một số người là được đi khắp thế giới, được khám phá những điều mới.
Nhưng với người khác, tự do của họ chỉ đơn giản là những phút giây bên cạnh người thân, được hòa mình vào thiên nhiên hay được ở một mình.
Vì vậy, sự tự do đến từ trong suy nghĩ, từ trong nội tâm của bạn.
Điều bạn cần làm là giải thoát khỏi những suy nghĩ tiêu cực, giải thoát khỏi những nỗi buồn, đặt niềm tin cho những điều bạn biết bạn có thể làm được.
Chúng ta sinh ra với những đặc quyền có thể khác nhau, tiếp cận với nền giáo dục tiền bạc khác nhau.
Điều công bằng nhất là ta có cùng một khoảng thời gian trong một ngày để theo đuổi, thực hiện ước mơ.
Chính là cơ sở đầu tiên để chúng ta chủ động sống.

Chúng ta không thể phủ nhận vai trò của tiền bạc trong cuộc sống hiện đại. Khi không có sự tự chủ tài chính.
Có rất nhiều rào cản và sự phụ thuộc kéo chân chúng ta đến với cuộc sống tự do hạnh phúc.
Tự do luôn là khái niệm mơ hồ, nhưng con đường chinh phục sự tự do lại không hề mơ hồ một chút nào cả.
Chúng ta ai cũng có một cái nhìn rõ ràng nhất về cuộc sống mà mình muốn hướng đến.

Chúng ta phải tự kiến tạo.
Xây dựng lên tương lai của mình.
Mình là người làm chủ được tương lai.
Chứ không phải để nó chi phối.
Hãy bắt đầu từ những mục tiêu nhỏ nhất.
Cho đến những tham vọng lớn ngay từ bây giờ.
Thích điều mình đang làm.
Là hạnh phúc, được làm điều.
Mình thích chính là sự tự do.
Khi được làm những gì mình thích.
Sống với những gì đam mê.
Tự chịu trách nhiệm, làm chủ cuộc đời mình.
Không phụ thuộc vào người khác.
Thì bạn là con người tự do.
Chính vì vậy.
Tự do không phải do người khác quyết định.
Mà là do chính bản thân của các bạn.
Nếu có thể dành ít nhất.
Một giờ trong ngày để xây dựng cuộc sống.
Mà bạn mong muốn.
Bạn sẽ thấy được một sự thay đổi tốt đẹp trong tương lai.
Mọi chuyện sẽ càng tốt đẹp hơn.
Nếu bạn không muốn dừng lại.
Dù công việc có bận rộn đến đâu.
Thì cũng phải dành thời gian cho chính mình.
Để bạn có thể tự do.
Làm những điều mình thích.
Với mình, chỉ cần nghe một bản nhạc.
Thưởng thức một tách trà.
Đọc một cuốn sách thú vị.
Hòa mình vào thiên nhiên là đã đủ làm mình hạnh phúc.
Tự do mang đến cho bạn rất nhiều cơ hội.
Để sống theo cách mà bản thân muốn.
Đồng thời cũng cho bạn.
Những góc nhìn thực tế hơn về sự tự do.
Ở đây không chỉ có màu hồng.
Mà còn có những khía cạnh đầy thách thức.
Mà bạn cần đối mặt.
Và học cách ứng phó để có thể tiếp tục.
Sống tự do, tự lo.
Hy vọng podcast ngày hôm nay.
Đã đem đến cho các bạn cái nhìn sâu sắc nhất.
Về tự do. Cũng hy vọng bạn.
Có thể tìm kiếm được sự tự do cho riêng mình.
Để bắt đầu cuộc sống hạnh phúc.
Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.
Trong số podcast tiếp theo nhé.
Chúc các bạn ngủ ngon.